Tại tỉnh Lâm Đồng, nhiều vùng sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh thiếu nước.
Để đối phó với tình trạng hạn hán ngày càng lan rộng, tỉnh Lâm Đồng đang đẩy mạnh.
Thực hiện một số giải pháp chống hạn, đảm bảo an toàn, hiệu quả cho sản xuất.
Và nguồn nước phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Để hạn chế đến mức thấp nhất ảnh hưởng của hạn hán, các địa phương, đơn vị tại Lâm Đồng.
Đã và đang thực hiện đồng bộ một số giải pháp như chủ động điều chỉnh cơ cấu cây trồng.
Sang loại cây ít dùng nước, giảm diện tích sản xuất, thay đổi lịch thời vụ.
Trong xu thế hiện nay cũng cần phải vận dụng một cái mô hình sản xuất nông nghiệp bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, trong đó hạn chế việc làm cỏ, tăng cường trồng.
Các cái cây che bóng và sử dụng phân bón hữu cơ vi sinh để tăng cường khả năng giữ nước.
Ở trong đất sẽ giúp cho cái cây trồng chống được với cái hạn hán.
Theo dự báo, nếu nắng nóng kéo dài, toàn tỉnh Lâm Đồng sẽ có hơn 9.200 ha cây trồng.
Bị thiếu nước.
Tưới, khoảng 1.700 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Vì vậy, tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các ngành chức năng điều tiết nước hợp lý với phương châm.
Không để người dân thiếu nước sinh hoạt.
Khi xảy ra hạn hán, cần thực hiện các biện pháp ưu tiên là cấp nước cho sinh hoạt.
Gia súc và cây công nghiệp dài ngày có giá trị kinh tế cao.